Công nghệ này đã được nghiên cứu và triển khai ứng dụng tại nhiều lĩnh vực như giáo dục, y tế, kinh doanh.
Không nằm ngoài xu thế đó, tại Việt Nam, các công ty khởi nghiệp với công nghệ thực tế ảo cũng đã ra đời và đạt được nhiều thành tiệu đáng ghi nhận.
Về thuật ngữ thực tế ảo.
Thực tế ảo hay còn gọi là thực tại ảo, tiếng Anh là Virtual Reality, viết tắt là VR, là thuật ngữ miêu tả một môi trường mô phỏng bằng máy tính để tạo ra một thế giới như thật.
Đặc biệt hơn, thế giới nhân tạo này lại thay đổi theo ý muốn của người sử dụng.
Đa phần các môi trường thực tế ảo chủ yếu là hình ảnh hiển thị trên màn hình máy tính hay thông qua kính nhìn ba chiều.
Tuy nhiên, một vài mô phỏng cũng có thêm các loại giác quan khác như âm thanh hay xúc giác.
Tại các nước phát triển, công nghệ thực tế ảo đã và đang trở thành một nền công nghệ mũi nhọn bởi khả năng ứng dụng rộng rãi của nó trong nhiều lĩnh vực của đời sống như khoa học kỹ thuật, kiến trúc, giải trí, du lịch, địa ốc để đáp ứng mọi nhu cầu về nghiên cứu, giáo dục, dịch vụ, thương mại và đặc biệt trong cả quân sự.
Còn tại Việt Nam, theo các chuyên gia, công nghệ này cũng có nhiều tiềm năng và có thể triển khai ở rất nhiều ngành nghề, lĩnh vực khác nhau.
Sự phát triển của năng lực xử lý, công nghệ hình ảnh và khả năng sản xuất, nhiều công ty công nghệ tại Việt Nam đã đưa ra thị trường những sản phẩm công nghệ thực tế ảo có chất lượng và tính ứng dụng cao.
Và Holomia là một trong những công ty đầu tiên tại Việt Nam cung cấp những sản phẩm và dịch vụ ứng dụng công nghệ thực tế ảo. Holomia cũng là tâm huyết của startup Đinh Anh Tuấn và các cộng sự của mình.
Về tiềm năng của lĩnh vực thực tế ảo ở Việt Nam hiện nay thì là theo tôi.
Theo những cái kinh nghiệm của chúng tôi thì là nó mới là những cái bước đầu bắt đầu phát triển thôi. Còn trên thế giới thì theo dự kiến đến năm 2020 thị trường của nó là 150 tỷ đô.
Và ở Việt Nam mình với cái năng lực phát triển về công nghệ, về sáng tạo của những người Việt mình thì chúng ta còn là rất nhiều cơ hội để có thể tiếp cận được với thị trường đó.
Tốt nghiệp trường Đại học Kiến trúc Hà Nội, Đinh Anh Tuấn đã từng có nhiều cơ hội làm việc cho các công ty nước ngoài với mức lương hấp dẫn.
Thế nhưng chỉ vài năm sau khi đi làm, anh đã quyết định sẽ.
Tự gây dựng sự nghiệp riêng cho mình với công nghệ 3D.
Hiện giờ thì Holomia chúng tôi có ba lĩnh vực chính. Một là về lĩnh vực thực tế ảo ứng dụng cho bất động sản, một lĩnh vực là cho y tế và một lĩnh vực là cho những cái sản phẩm mang tính chất giáo dục.
Thì về lĩnh vực bất động sản thì chúng tôi có thể là giúp các chủ đầu tư có thể kết nối được người mua nhà đến các cái dự án của họ từ bất kể nơi nào.
Về y tế thì chúng tôi cũng đang hỗ trợ các.
Bác sĩ có thể là phá bỏ khoảng cách, có thể tiếp cận đến bệnh nhân, tiếp cận đến những cái giải pháp hỗ trợ để giúp họ có thể là hội chẩn để tìm phương án giải phẫu cho nó phù hợp từ bất kể nơi đâu.
Về giáo dục thì chúng tôi cũng đang có một cái dự án làm phục vụ cho lịch sử, có thể số hóa lại những cái công trình cổ, công trình xưa để giúp đỡ làm các thế hệ trẻ có thể là tiếp cận đến những công trình đấy dễ dàng và thuận tiện hơn.
Trẻ, đầy nhiệt huyết.
Có khả năng tận dụng công nghệ cao để tạo sự khác biệt.
Đinh Anh Tuấn cùng các cộng sự của mình đã đưa ra thị trường những sản phẩm công nghệ thực tế ảo trong các lĩnh vực y tế, giáo dục, kinh doanh bất động sản.
Tuy thực tế ảo là một mảnh đất rộng để khai phá, thế nhưng Holomia cũng gặp phải những khó khăn riêng.
Về thực tế ảo thì nếu mà về bước đầu ở thị trường Việt Nam thì phần lớn mọi người đều cũng còn đang rất là bỡ ngỡ với cái công nghệ mới này.
Mặc dù là trên thế giới những cái thương hiệu lớn như là.
Google, như là Facebook, như là Apple thì họ đều đang phát triển khá là xa rồi.
Ở Việt Nam thì về thuận lợi thì trước tiên là chúng tôi có một cái thuận lợi bước đầu.
Tại vì chúng tôi dựa trên nền tảng của một công ty công nghệ làm về 3D với 11 năm kinh nghiệm.
Chúng tôi đã có khá là nhiều những nghiên cứu, những giải pháp ứng dụng cho bất động sản.
Do vậy mà khi mà chúng tôi phát triển về cái công nghệ thực tế ảo ấy, thì chúng tôi có thể kế thừa.
Có thể hiểu được nhu cầu của người xem để mà phát triển những sản phẩm phù hợp với cả cái nhu cầu của thị trường.
Về khó khăn thì như tôi nói ngay từ bắt đầu.
Thì thị trường ở Việt Nam họ chưa được hiểu biết cụ thể.
Do vậy mà hướng tới người dùng thì cũng chưa được nhiều lắm.
Và hơn nữa là các phần thiết bị ở Việt Nam mình cũng chưa được phổ cập đại trà.
Do vậy mà bước đầu thì chúng tôi mới đang cung cấp được một vài cái dự án cho những cái công ty hoặc những cái dự án lớn.
Một trong những dự án đem lại tên tuổi cho Holomia.
Đó chính là Holocare.
Đây cũng là sản phẩm đã giành giải thưởng dự án có giá trị đầu tư nhất tại Idea Show APEC 2015.
Hội thảo thường niên về công nghệ dành cho các start up trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Holocare là ứng dụng sử dụng công nghệ thực tế ảo có khả năng hỗ trợ bác sĩ hội chẩn và chẩn đoán bệnh ở phạm vi toàn cầu.
Giải pháp của Holocare giúp các bác sĩ trên toàn thế giới có thể cùng tham gia hội chẩn trên môi trường 3D sinh động.
Điều này sẽ đem lại cơ hội được chữa trị kịp thời cho các bệnh nhân. Dự án này nó xuất phát từ cái góc nhìn của chúng tôi về mặt là có thể giúp đỡ các bác sĩ giải phẫu tốt hơn. Khi mà bình thường thì các bác sĩ.
Vùng sâu thì rất là khó có thể tiếp cận được những cái bệnh viện lớn ở Hà Nội cũng như trên thế giới. Thì với công nghệ Holocare của chúng tôi, chúng tôi số hóa lại những cái mẫu bệnh của bệnh nhân đó sau khi đã được scan qua máy scan CT.
Và sử dụng công nghệ thực tế ảo thì chúng tôi có thể là giúp đỡ các bệnh nhân đó có thể tiếp cận đến các bác sĩ ở bất kể nơi nào cả trên thế giới lẫn cả.
Giúp đỡ các bác sĩ cũng có thể kết nối với nhau để mà nâng cao học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm.
Sẽ phải lấy thu thập dữ liệu từ những cái máy quét 3D, máy scan 3D của chụp cắt lớp, máy chụp cắt lớp.
Các bác sĩ từ cái file 2D bình thường nó chỉ là các file 2D thôi, sẽ phải phân tích mô hình hóa thành dữ liệu 3D.
Phải nghiên cứu khá là nhiều thì mới có thể phân tích được chính xác cái dữ liệu đó.
Áp dụng một cái công trình nghiên cứu từ Đại học Harvard đó, thì có thể phân tích được chính xác từ dữ liệu 2D sang dữ liệu 3D.
Có thể mà các bác sĩ có thể có cái nhìn trực quan nhất để dễ dàng chẩn đoán bệnh, có cái dự đoán chuẩn và đưa ra cái phương pháp xử lý hợp lý.
bên cạnh đó holocare có thể giúp đỡ các bác sĩ
Còn giúp các bác sĩ có thể tích lũy được kho kiến thức khổng lồ của ngành y thế giới.
Được tích hợp trong ứng dụng để cùng nghiên cứu, học hỏi và phát triển.
Giải pháp Holocare cũng đã và đang được nhiều bác sĩ ở Việt Nam và trên thế giới trải nghiệm, cho những phản hồi tích cực.
Theo các bác sĩ nhận định thì đã giúp cho họ rất là nhiều trong việc là có thể nhìn thấy ngay.
Có thể tự đánh giá được ngay cũng như là có thể chia sẻ được những kiến thức mà họ đã có những kinh nghiệm trước đấy với những cái bác sĩ khác.
Họ có thể là đi sâu vào từng chi tiết mà họ muốn, thay vì là họ phải đọc trên những bản vẽ 2D từ như cách trước kia. Thì.
Với giải pháp này thì theo họ đánh giá là, theo các bác sĩ đánh giá là hiện giờ đang có thể là phá bỏ những khoảng cách.
Giúp đỡ họ tiếp cận được sâu bên trong cơ thể người cũng như là tiếp cận với các bác sĩ khác trên toàn thế giới.
Bên cạnh lĩnh vực y tế, Holomia còn cung cấp một giải pháp marketing độc đáo cho các tập đoàn, doanh nghiệp đang kinh doanh bất động sản.
Xuất phát từ chính những nhu cầu của người mua nhà, Holomia đã sử dụng công nghệ quét không gian thực 3D Matterport Showcase kết hợp công nghệ thực tại ảo.
Các căn hộ mẫu sẽ được quét và tái tạo lại trong môi trường 3D trên máy tính.
Người sử dụng có thể khám phá các không gian khác nhau hay thậm chí nhìn bao quát toàn bộ không gian từ trên cao.
Các cảm quan đo lường về cách thiết kế, bố trí không gian mặt sàn các tầng và đồ nội thất qua hình ảnh phân bổ mặt sàn và góc nhìn 3D thực của cả ngôi nhà.
Đều được hiển thị đầy đủ qua các thiết bị thực tại.
Cũng trong quá trình thực tế làm việc trong lĩnh vực bất động sản, đi thăm thú nhiều nơi.
Các thành viên của Holomia cũng nhận ra một thực tế rằng các di sản của Việt Nam đang dần bị tàn phá.
Bởi vậy, một sản phẩm nữa lại được ra đời, đó là cuốn từ điển thực tế ảo công trình xưa.
Là một ý tưởng có ý nghĩa lớn trong việc bảo tồn các di sản, công trình kiến trúc trải dài trên khắp đất nước Việt Nam.
Để thực hiện được dự án này.
Các thành viên của Holomia đã phải dành rất nhiều thời gian và công sức.
Trong quá trình mà chúng tôi làm những dự án thực tế ảo liên quan đến các dự án bất động sản mới.
Chúng tôi cũng nhận thấy rằng là các dự án xưa đang bị phá hủy bởi thời gian, bởi con người.
Do vậy mà chúng tôi đang tìm cách lưu giữ lại các cái công trình đó trên không gian kỹ thuật số.
Để mà các thế hệ sau hoặc là cả trên thế giới họ có thể tương tác với các cái không gian đó dễ dàng hơn.
Để có thể là phát tán được cái văn hóa của cha ông ta ra toàn thế giới.
Hiện giờ chúng tôi đang làm được hơn 30 các cái điểm ở Hà Nội, ở Hội An, ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và chúng tôi cũng đang tìm hiểu một cái giải pháp mới nữa để có thể là số hóa ở mức độ chi tiết cao hơn.
Để trong tương lai thì khi mà những cái thiết bị thực tế ảo mà nó phát triển đại trà hơn thì.
Người sử dụng có thể đi lại bên trong, có thể là cầm từng vật thể lên để học.
Có thể là xem thông tin, có thể ngắm nghía chi tiết hơn nữa.
Chứ không chỉ đơn thuần là đi dạo tham quan trong cái không gian từ xa như bây giờ.
Với những khách tham quan, với những người dùng không có điều kiện được đến trực tiếp xem.
Thì ở những nơi xa xôi, ở vùng khó khăn để di chuyển hoặc là ở nước ngoài chẳng hạn.
Thì cũng có thể rất dễ dàng có thể truy cập vào trang web, có thể xem được luôn, không có.
Có thể đi lại xung quanh, có thể nhìn mọi ngóc ngách của cái công trình.
Ngắm công trình từ mọi góc độ khác nhau.
Thì sẽ trực quan hơn so với những hình ảnh đơn thuần rất là nhiều.
Đến trực tiếp những công trình này và sẽ chụp lại mô hình.
Rồi đưa lên web toàn bộ cái công trình công việc xử lý từ đầu đến cuối.
Chỉ trong vòng 48 tiếng là có thể đưa ra sản phẩm giúp người dùng có thể xem luôn.
Sau nhiều nỗ lực, cố gắng, sản phẩm của Holomia đã nhận được nhiều phản hồi tích cực.
Từ các du khách trong và ngoài nước.
Đây là một công nghệ rất hoàn hảo bởi bàn ghế đến những hiện vật đều được tái hiện rất sống động.
Như là mình đang ở chính di tích đấy vậy.
Đây là một giải pháp rất hữu hiệu để lưu truyền những truyền thống cho đến thế hệ mai sau.
Tôi thấy đây là một sản phẩm rất thú vị.
Chúng tôi, những du khách đã không mất quá nhiều thời gian để lựa chọn những điểm tham quan.
Khi đến với đất nước Việt Nam, ứng dụng này quả thật rất hữu ích đối với gia đình chúng tôi.
Với dự án cuốn từ điển thực tế ảo này thì chúng tôi hy vọng là có thể lưu giữ lại những công trình xưa.
Ở cái thời điểm mà nó còn đang đẹp nhất để những thế hệ sau có thể là tiếp cận, có thể học hỏi.
Đặc biệt là các em học sinh ở xa có thể là đến thăm những công trình đó.
Có thể học hỏi thêm về những cái văn hóa của cha ông cũng như việc là phát tán về mặt du lịch.
Khi mà những vị khách ở trên khắp nơi trên thế giới họ có thể tiếp cận công trình đó một cách dễ dàng hơn từ xa.
Và sau đó là tạo nhu cầu để họ có thể đến tham quan, họ có thể đến du lịch ở đất nước Việt Nam.
Không chỉ dừng lại ở những thành công đó.
Trong tương lai, các thành viên của Holomia đang tiếp tục phát triển, cải tiến chất lượng sản phẩm và ứng dụng của mình.
Hy vọng sẽ có nhiều đóng góp hơn vào sự phát triển của công nghệ thực tế ảo trong các lĩnh vực khác nhau.
Áp dụng sâu nhiều hơn vào giáo dục.
Thì có thể đại trà hơn.
Về cái cho các bệnh viện khác nữa.
Cho trường đại học.
Cho nhiều nơi khác trên thế giới nữa.
Và còn cái định hướng phát triển về cái đích hướng đến cuối cùng của.
Thì đó là giúp người dùng có thể tự chẩn đoán bệnh của mình.
Bằng cách là từ cái file scan của chính mình có thể đưa lên server của bọn mình.
Sau đó là sẽ xử lý và chẩn đoán bệnh.
Bọn mình sẽ còn áp dụng cả công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Phân tích AI vào.
Thì có thể đưa ra những cái dự đoán chuẩn xác nhất cho cái bệnh của người đó.
Với những sản phẩm có ý nghĩa đặc biệt cho các lĩnh vực y tế.
Bất động sản.
Bảo tồn di sản văn hóa.
Holomia đã trở thành một trong số ít những start-up Việt gặt hái nhiều thành công với công nghệ thực tế ảo.
Và câu chuyện khởi nghiệp của Holomia cũng đang khẳng định tiềm năng nghiên cứu ứng dụng công nghệ mới tại Việt Nam.
Giúp các doanh nghiệp khởi nghiệp tại Việt Nam.
Tự tin vươn ra thị trường quốc tế trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.